Công an phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra vụ cướp tại cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát trên đường Bùi Văn Hòa, khu phố 5, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, một nam thanh niên đi bộ đến cửa hàng vàng Kim Ngọc Phát, yêu cầu nhân viên cho xem hai cái lóc vàng, hai dây chuyền, một mặt dây chuyền, một chiếc nhẫn vàng với tổng giá trị khoảng 70 triệu đồng.
Lợi dụng khách đông, nhân viên không kịp quan sát, nam thanh niên đã bỏ chạy cùng với chiếc lắc vàng và một chiếc nhẫn vàng nhưng đã bị nhân viên cửa hàng vàng và người dân truy đuổi khống chế.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phường Long Bình đã có mặt tại hiện trường đưa đối tượng về trụ sở công an để làm việc. Bước đầu nghi can được xác định là Lê Tấn Đạt, quê ở Thừa Thiên Huế, thường trú tại tỉnh Bình Phước.

Đã bị công an huyện Lộc Hà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 6 tháng 8, do nghi ngờ ông Quách Trọng Bình chú cùng thôn ném đá vào nhà.
Nên Thức đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát khiến cho ông Bình tử vong do mất máu cấp.
Sau khi gây án, Thức bỏ trốn. Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 11 tháng 8, lực lượng trinh sát mật phục.
Đã phát hiện đối tượng nghi vấn có mặt gần khu vực cây xăng An Lộc để tìm thức ăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng bắt giữ Lê Đình Thức.
Và đưa về trụ sở công an huyện Lộc Hà để điều tra làm rõ.